Tỷ giá đồng Việt Nam và đô la Mỹ đã có một đợt biến động mạnh trong khoảng 10 ngày qua.
Diễn biến này đã nói lên điều gì và tỷ giá sẽ biến động ra sao trong thời gian tới?
Đang là vấn đề được nhiều người quan tâm.
Các chuyên gia và lãnh đạo một số ngân hàng thương mại đã có những chia sẻ và nhận định về đợt biến động này.
Để quý vị có những góc nhìn đa chiều và rõ nét hơn, mời quý vị và các bạn theo dõi phản ánh sau.
Do nhóm phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện.
Đây là biểu đồ thể hiện diễn biến của đồng đô la Mỹ kể từ đầu tháng 11 cho tới thời điểm này.
Có thể thấy rõ ở thị trường trong nước, đồng đô la Mỹ chứng kiến mức tăng tới 1% so với đồng Việt Nam.
Chỉ trong khoảng 10 ngày trở lại đây.
Đặc biệt, tỷ giá giao dịch tại các ngân hàng liên tục được đặt ở các mức trần hoặc sát trần.
Diễn biến này khá đồng điệu với diễn biến của đồng đô la Mỹ trên thị trường tài chính thế giới.
Khi chỉ số đo sức mạnh đồng đô la Mỹ DXY so với các đồng tiền chủ chốt.
Cũng liên tục tăng và giao dịch sát các mức đỉnh đã lập trước đó.
Ở trong nước, lý giải cho hiện tượng này đầu tiên phải kể tới.
Nhu cầu thanh toán vào cuối năm và tâm lý của người dân.
Cuối năm thì người dân thường có xu hướng tích trữ đô để chi trả cho những cái hoạt động.
Về đầu tư hoặc là về xuất nhập khẩu thì dẫn tới việc tỷ giá đô cũng tăng.
Ngoài ra thì ở Việt Nam mình thì có thêm một cái xu hướng là về đầu cơ nữa.
Thì khi có một số những thông tin liên quan đến việc tỷ giá đô tăng như thế.
Thì thường là trong giới đầu cơ cũng tích cực tích trữ đô để thực hiện các hoạt động đầu cơ của mình.
Tuy nhiên, nhìn rộng ra trên thị trường thế giới.
Diễn biến của đồng đô thời gian gần đây có thể coi là một cú sốc.
Sau sự kiện Donald Trump đắc cử Tổng thống Mỹ.
Và khả năng tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed trong tháng 12 tới.
Ở Việt Nam thì dòng tiền của nhà đầu tư nước ngoài hiện nay vào vẫn tương đối là thấp.
Và thực tế, nhà đầu tư nước ngoài đã rút dòng vốn kể từ đầu năm cho tới nay.
Cho nên cái lượng bán ròng trong thời gian vừa qua của nhà đầu tư nước ngoài.
Không đủ để gây sức ép cho tỷ giá của Việt Nam đồng.
Và điều đó khiến cho cái đồng Việt Nam đồng chỉ mất giá nhẹ.
Khoảng 1% so với các nước khác trong khu vực là khoảng 3 đến.
Chính phủ Mỹ nó sẽ có thay đổi về chính sách tiền tệ.
Nhất là cái câu chuyện Fed có khả năng tăng lãi suất trong tháng 12 năm 2016 này.
Rõ ràng là cái việc mà việc tăng lãi suất thì chắc chắn có câu chuyện là đồng đô la.
Mỹ có khả năng nó sẽ tăng mạnh trở lại.
Cùng với đó, những yếu tố lớn của nền kinh tế cũng đang phát đi những tín hiệu tích cực.
Cho thấy sự ổn định của nền kinh tế nội tại trong nước.
Tôi cũng đánh giá rằng là cái động thái.
Điều chỉnh tỷ giá của Việt Nam đồng hiện nay là khá là ít so với các quốc gia.
Của các nước khác trong khu vực.
Điều này cũng thể hiện cái sức mạnh tương đối của nền kinh tế Việt Nam ở thời điểm hiện tại.
Cái sự điều chỉnh tỷ giá ở mức nhỏ như vậy.
Thứ nhất đến từ cái việc là quỹ dự trữ ngoại hối của chúng ta hiện nay ở mức rất là cao.
Khoảng 41 tỷ đô là mức cao nhất trong lịch sử.
Thứ hai nữa, đến từ một cái nền kinh tế vững mạnh dựa trên cái sự tăng trưởng của FDI.
Hàng năm FDI đóng góp khoảng 16 tỷ đô.
Đối với nền kinh tế. Trong khi đó, chúng ta trong 10 tháng đầu năm.
Chúng ta đã xuất siêu khoảng hơn 3 tỷ đô so với cả nhập siêu khoảng 3 tỷ đô của cùng kỳ năm ngoái.
Thông thường, những biến động mạnh như những ngày qua của đồng đô la Mỹ.
Rất dễ kích hoạt tâm lý mua gom đầu cơ của người dân trong nước.
Tuy nhiên, diễn biến của thị trường tài chính thế giới còn nhiều ẩn số ở phía trước.
Nhưng các chuyên gia đánh giá, nội tại của nền kinh tế Việt Nam.
Sẽ giúp tỷ giá của đồng Việt Nam vẫn tiếp tục xu thế ổn định.
Và thích ứng ngày càng tốt hơn với những cú sốc từ bên ngoài.